Tại Hà Nội, Vụ Sức khỏe bà mẹ trẻ em Bộ Y tế đã tổ chức hội thảo chia sẻ kết quả khảo sát và lập kế hoạch cải thiện dịch vụ chăm sóc, cấp cứu sản khoa và sơ sinh thiết yếu tại một số huyện thuộc 4 tỉnh miền núi phía Bắc.
Theo nghiên cứu, chất lượng cung cấp dịch vụ cấp cứu sản khoa thiết yếu cơ bản, công tác chăm sóc cấp cứu sản khoa và sơ sinh, nhân lực cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe bà mẹ ở 20 bệnh viện tuyến huyện thuộc phạm vi nghiên cứu của dự án vẫn tồn tại nhiều hạn chế.
Các chuyên gia, nhà quản lý nhấn mạnh việc cần sớm giải quyết sự thiếu hụt nhân lực chuyên ngành sản nhi, huyết học, truyền máu của tuyến huyện với giải pháp được đưa ra là đào tạo định hướng sản nhi cho bác sĩ đa khoa.
Kể cả đào tạo tại chỗ, kết hợp chặt chẽ giữa đào tạo nâng cao năng lực chuyên môn và cung cấp trang thiết bị, thuốc thiết yếu, cải tạo cơ sở vật chất nhằm tăng tính đồng bộ cũng như chất lượng dịch vụ chăm sóc sức khỏe bà mẹ và trẻ sơ sinh.